Quý 1 năm 2024, giá trị xuất khẩu hàng hóa của tỉnh Thái Nguyên ước đạt trên 8 tỷ đô la Mỹ, tăng 22,6% so với cùng kỳ năm 2023.
Đây là con số có giá trị và tốc độ tăng cao nhất so với cùng kỳ trong vòng 5 năm gần đây của địa phương này.
Chiếm tỷ trọng lớn nhất trong giá trị hàng hóa xuất khẩu là nhóm sản phẩm điện thoại, máy tính bảng và linh kiện khác.
Ước đạt trên 8,25 tỷ đô la Mỹ, chiếm 92,7%, tăng 25% so với cùng kỳ.
Tiếp đến là nhóm sản phẩm tấm tế bào quang điện, tấm mô đun năng lượng mặt trời, ước đạt 288 triệu đô la Mỹ, chiếm 3,2%, tăng 8,9.
Còn các sản phẩm khác đều tăng nhẹ như sản phẩm may ước đạt 126,8 triệu đô la Mỹ, kim loại màu và quặng kim loại ước đạt 60,3 triệu đô la Mỹ.
Sản phẩm từ sắt thép ước đạt 7,4 triệu đô la Mỹ.
Về thị trường xuất khẩu lớn nhất là khu vực châu Á chiếm khoảng 40% tổng giá trị, tiếp đến là châu Mỹ chiếm khoảng 35%.
Trong đó riêng thị trường Mỹ chiếm khoảng 33.